Thời gian gần đây, dịch Covid-19 có những diễn biến phức tạp tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tại thành phố Cần Thơ, chỉ trong một tuần đã có hàng trăm ca mắc mới.
Trong đó có nhiều ổ dịch xuất hiện tại các nhà máy.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, Cần Thơ đã quyết định nâng cấp độ dịch.
Từ cấp độ 1 lên cấp độ 2.
Trong 9 huyện quận, chỉ duy nhất Cái Răng là còn giữ cấp độ 1.
Riêng ở xã phường có 29 đơn vị cấp 1, 43 đơn vị cấp 2, 10 đơn vị cấp 3 và một phường cấp 4.
Đi kèm với các cấp độ, phụ lục hướng dẫn thực hiện các biện pháp phòng chống dịch áp dụng từ ngày 1 tháng 11.
Còn tại Bạc Liêu, trong ngày 30 tháng 10, địa phương đã ghi nhận 404 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đây là số ca mắc Covid 19 nhiều nhất được ghi nhận trong một ngày của tỉnh Bạc Liêu.
Trong đợt bùng phát dịch lần thứ tư.
Do số ca nhiễm tiếp tục tăng cao mỗi ngày, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu vừa ký quyết định.
Nâng cấp độ dịch từ cấp 2 vùng vàng lên cấp 4 vùng đỏ đối với xã Vĩnh Trạch Đông.
Thành phố Bạc Liêu và thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải.
Áp dụng từ giờ ngày 31 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Bạc Liêu cũng thành lập 3 cơ sở thu dung.
điều trị covid mười chín với quy mô tám trăm linh giường